Gần đây, người dân xã Phước Vĩnh An, huyện Củ Chi liên tục phản ánh về tình trạng nhà máy sản xuất.
Bao bì xả thải ra môi trường gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân. Phóng viên truyền hình.
Nhân dân đã tìm hiểu thực tế sự việc. Những hình ảnh này, người dân ghi lại khi.
Nhà máy sản xuất bao bì Vĩnh Khang xả thải vào trung tuần tháng 4. Trước đó nhiều ngày.
Tình trạng này vẫn diễn ra liên tục. Năm nay đã ngoài 80 tuổi, bà Lê Thị Hằng.
Nhà ở cạnh nhà máy Vĩnh Khang, tỏ ra mệt mỏi khi được hỏi về việc xả thải của đơn vị này.
Hơn một năm nay, bà Hằng và nhiều người dân ở ấp 6 phải sống chung với ô nhiễm. Môi trường khói.
Bụi khiến người lớn tuổi mắc bệnh lý về mắt phải đi mổ cách đây không lâu. Bụi khói quá không thấy đường đi. Rồi bổ xuống.
Bác sĩ nó giờ đóng bụi quá không giờ mổ. Bà đi khám thì bác sĩ nói mắt của bà bị như thế nào ạ? À, còm khô. Còm khô mà lại ảnh hưởng bụi nữa, mắt dơ lắm. Bụi quá. Tháng 4 năm 2018, Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi ra quyết định xử phạt công ty Vĩnh Khang 50 triệu đồng.
Về hành vi thải khí thải vượt quy chuẩn kỹ thuật 1,5 lần ra môi trường, nhưng dường như chưa đủ.
Sức răn đe, bởi ngay sau đó, việc xả thải lại tiếp diễn cho đến nay. Theo các chuyên gia về
Môi trường, những khí thải từ sản xuất bao bì nhựa hay giấy cắt tông gây nhiều nguy hại đến sức khỏe.

bác sĩ nói mắt của bà bị như thế nào bác sĩ nói mắt của bà bị như thế nào bác sĩ nói mắt của bà bị như thế nào
Người ở lại tiếp tục đơn thư kiến nghị lên các cấp chính quyền mong một ngày được lưu tâm giải quyết.
Việc xả thải khói bụi của công ty Vĩnh Khang là có thật, còn mức độ nguy hại như thế nào và khi nào chấm dứt xả thải?
Đây là những câu hỏi người dân đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Củ Chi sớm trả lời.
An sinh của xã hội của người dân chúng tôi cũng vẫn phải cần đến công ty.
Nhưng mà thật sự công ty làm như vậy chúng tôi chịu không nổi vì sức khỏe.
Chỉ diệt mấy ống khói này là dân chúng khỏi bệnh đau thôi chứ không có gì hết.